Ngày 25 tháng 10, Khoa Quản trị Kinh doanh Đại học Quốc gia Hà Nội đã tổ chức tổng kết 5 năm thí điểm chương trình đào tạo thạc sĩ quản trị an ninh phi truyền thống.
Đây là chương trình học có nội dung hoàn toàn mới, tính liên ngành cao, ý nghĩa quan trọng và góp phần thực hiện chiến lược bảo vệ phát triển bền vững đất nước trong thời kỳ mới.
Anh Trần Quang Đẩu vốn là một trung tá hải quân phục vụ trong quân đội gần 20 năm. Hiện anh đang là phó chánh văn phòng Tổng cục Biển và Hải đảo thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Những đòi hỏi trong việc cần nâng cao kiến thức và nhận thức về lĩnh vực an ninh phi truyền thống đã khiến anh phải mầy mò mất một thời gian.
Cho đến khi anh tiếp cận được với chương trình đào tạo thí điểm thạc sĩ quản trị an ninh phi truyền thống của khoa quản trị.